Chuyển sang các thông tin khác.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa phúc thẩm.
Xét đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ án can thiệp đấu thầu để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa.
Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày hôm nay đến ngày 13 tháng 7.
Trong vụ án này, tòa sơ thẩm xác định bị cáo Nguyễn Đức Trung có hành vi can thiệp.
Để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa, tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, trong số 7 bị cáo chỉ có 3 bị cáo kháng cáo.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị xem xét lại bản án sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến và Phạm Thị Thu Hường, cựu cán bộ Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Có đơn đề nghị giảm nhẹ hình phạt.
Sáng nay trong phần thủ tục, hội đồng xét xử cho biết phiên tòa vắng mặt một số người có quyền.
Và nghĩa vụ liên quan, nhân chứng, giám định viên. Tuy nhiên, họ đã có lời khai trong quá trình điều tra.
Và tại phiên sơ thẩm. Ngoài ra, một số người có đơn xin xử vắng mặt, điều này không làm ảnh hưởng đến phiên phúc thẩm.